Xin kính chào quý vị, tôi là Thu Trang của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Mở đầu sẽ là thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Tại Lạng Sơn, trên 500 kg gà thịt nhập lậu từ Trung Quốc cũng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Ngày 21 tháng 6, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và kiểm tra chiếc xe tải loại nhỏ mang biển kiểm soát 12C02559 đang di chuyển qua địa bàn.
Qua kiểm đếm thực tế, trên xe đang vận chuyển 23 lồng gà chứa gà thịt có tổng trọng lượng trên 500 kg.
Khai thác bước đầu, lái xe kiêm chủ hàng là Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 1996 khai nhận.
Toàn bộ số gà thịt vận chuyển trên xe là gà thịt nhập lậu từ Trung Quốc.
Nên không có bất cứ loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc hợp pháp cho lô hàng trên.
Còn tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép tê tê, rùa và ba ba.
Cụ thể vào ngày 23 tháng 6 trên đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa bàn xã Hương Long, huyện Hương Khê.
Công an Hà Tĩnh bắt giữ Ngô Văn Quang sinh năm 1993, trú tại xã Diễn Thắng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang điều khiển xe ô tô khách mang biển kiểm soát 37 B 20112 chạy từ Bắc Xế Lào về Nghệ An.
Chở số lượng lớn tê tê, rùa và ba ba.
Tăng vật gồm 7 cá thể tê tê thuộc nhóm 1B, nguy cấp quý hiếm cần phải bảo vệ, 26 cá thể rùa và 4 cá thể ba ba.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Ngô Văn Quang cho biết số hàng trên do một khách hàng không rõ lai lịch gửi từ Lào về Diễn Châu để tiêu thụ.
Chuyển sang thông tin tiêu dùng.
Thưa quý vị, Tổng cục Hải quan vừa có thông báo cho biết tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam từ đầu năm cho đến ngày 13 tháng 6 đã cán mốc 200 tỷ đô la Mỹ.
Theo báo cáo mới nhất từ Tổng cục Hải quan, tính từ đầu năm cho đến hết ngày 15 tháng 6, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước.
Đạt 204,72 tỷ usd, tăng 13,2%, tương ứng tăng 23,86 tỷ usd so với cùng kỳ năm 2017.
Với kết quả này, cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong nửa đầu tháng 6 có mức thặng dư nhỏ 27 triệu đô la Mỹ.
Qua đó làm cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 6 tiếp tục thặng dư 2,86 tỷ đô la Mỹ.
Địa điểm du lịch Việt Nam đã lọt top.
Bình chọn của báo nước ngoài. Cụ thể, trang du lịch nổi tiếng nước Anh Ragai giới thiệu du khách đến Việt Nam không thể bỏ qua thủ đô Hà Nội, Hội An hay đồng bằng sông Cửu Long.
Theo Raogai, Việt Nam là một nơi có sức hút với dân du lịch bụi khắp nơi trên thế giới.
Những khu chợ ẩm thực phong phú, các đồi chè xanh ngút mắt hay vô số bãi biển hoang sơ đã chiếm cảm tình của du khách quốc tế.
Sáu địa điểm được nhắc đến ngoài thủ đô Hà Nội, Hội An hay đồng bằng sông Cửu Long.

Trong mùa hè này, quý vị đã có những chú ý về chống nắng đúng cách khi đi du lịch chưa ạ?
Thông tin tiêu dùng ngày hôm nay thì sẽ có những gợi ý hấp dẫn.
Tuy nhiên, quý vị cần hết sức chú ý về vấn đề thời tiết khi đi du lịch mùa hè này.
Và sau đây chúng tôi xin đưa ra một vài lưu ý.
Hình thành thói quen bôi kem chống nắng.
Sử dụng kem chống nắng là yêu cầu bắt buộc nếu bạn muốn bảo vệ làn da của mình trong mùa hè.
Hãy bắt đầu thói quen bôi kem chống nắng mỗi khi ra ngoài tương tự như thói quen đánh răng hàng ngày.
Sử dụng kem chống nắng đúng cách.
Không nên bôi kem chống nắng xong rồi ra nắng luôn.
Nhưng sản phẩm chống nắng cần ít nhất 30 phút để phát huy tác dụng bảo vệ.
Vì các lớp hóa chất trước hết phải thấm vào lớp sừng trên da.
Tránh những giờ nắng gai gắt.
Không gì tuyệt vời hơn là được vui chơi thỏa thích cùng với gia đình ở ngoài trời vào mỗi mùa hè.
Thế nhưng cần phải lưu ý hạn chế thời gian ở ngoài trời quá lâu.
Đặc biệt là trong khoảng từ 10 giờ sáng đến 3 giờ chiều.
Khi ánh nắng gai gắt nhất và cường độ tia UV mạnh nhất trong ngày.
Cần đảm bảo vui chơi nơi gần với những khu vực có bóng dâm để có thể tránh nắng khi cần thiết.
Các lưu ý khác.
Ngoài ra quý vị cần lưu ý luôn phải mang theo các vật dụng chống nắng khác.
Như mũ nón, áo chống nắng, kính dâm.
Nếu nắng ở cường độ gay gắt quá thì cần tìm các chỗ có bóng râm để vui chơi giải trí.
Bên cạnh đó, việc quan trọng là phải luôn giữ cho cơ thể đủ nước.
Bằng việc bổ sung nước uống thường xuyên.
Nhất là khi đang bơi lội thường không nhận thức được việc khát nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin hiện nay đang hình thành trào lưu ngân hàng số.
Nhiều ứng dụng công nghệ cho người dùng như Internet Banking.
Đều được triển khai ở hầu hết các ngân hàng.
Điều này đã mang đến cho người dùng rất nhiều lợi ích khác nhau.
Nhưng bên cạnh đó là không ít những rủi ro có thể xảy ra.
Phóng sự ngay sau đây với góc nhìn từ người tiêu dùng.
Thì sẽ phần nào cho thấy rõ về tính hai mặt của vấn đề này.
Với hình thức gửi tiền tiết kiệm online.
Anh Lưu Hoàng Sơn đã rút ngắn được thời gian giao dịch.
Cũng như được hưởng phần trăm lãi suất cao hơn so với gửi tiền thông thường.
Thay vì là phải đến quầy giao dịch để mở tài khoản.
Mà lại vừa mất công.
Thì tôi đã đến Live Bank để mở một tài khoản tiết kiệm lãi suất ở.
Khi mà mình mở một tài khoản tiết kiệm ở Libank.
Thì nó sẽ cao hơn so với mở tại quầy giao dịch.
Khi mà có những cái thắc mắc gì đấy.
Hay là những cái gì mà tôi không biết.
Thì tôi có thể liên hệ trực tiếp với cả kỹ thuật viên.
Có mặt 24/7.
Để có thể trợ giúp và hỗ trợ tôi những cái gì tôi thắc mắc.
So với ngân hàng truyền thống.
Thì ngân hàng số mang lại nhiều tiện ích như quý vị vừa thấy.
Không chỉ là gửi tiền tiết kiệm.
Mà các dịch vụ khác như thanh toán tiền điện, tiền nước.
Mua sắm các loại hàng hóa.
Cũng không cần phải đến tận nơi.
Những tiện ích này đã và đang làm người dân thực sự hài lòng.
Một số tính năng mà tôi đang sử dụng và cảm thấy hài lòng.
Đó là cái việc là sử dụng các ứng dụng trên điện thoại di động.
Thay thế cho việc mình phải sử dụng thẻ.
Nó tránh được nỗi lo.
Ví dụ tôi có thể quên thẻ hay bị mất thông tin.
Chỉ cần một thao tác rất đơn giản trên điện thoại thôi.
Tôi có thể là chuyển khoản, thanh toán tiền điện, nước, internet.
Hoặc là tôi có thể nạp cạc điện thoại.
Mà không nhất thiết tôi phải tới tận nơi.
Hay là tốn nhiều thời gian và chi phí.
Thay vì sử dụng các kênh truyền thống như ngày xưa.
Là ra ngân hàng rút tiền.
Thì chúng tôi có thể giao dịch ở trên điện thoại, trên internet.
Hoặc là có thể ra các cây rút tiền của ngân hàng.
Để giao dịch nó dễ dàng hơn.
Vâng, đã hết thời ngân hàng bán những gì.

Bán những thứ khách hàng cần.
Ngân hàng nào bán được nhanh, nhiều và nhận được sự hài lòng của khách hàng.
Thì ngân hàng đó sẽ thắng trong cuộc đua chiếm lĩnh thị trường.
Để làm được điều này thì việc đẩy mạnh phát triển ngân hàng số.
Là sự tất yếu của ngành ngân hàng tại Việt Nam.
Theo thống kê của World Bank.
Tại Việt Nam thì chỉ có 31% người trưởng thành có tài khoản ngân hàng.
Còn lại là 69% chưa có tài khoản.
Trong đó tập trung chủ yếu ở những vùng sâu vùng xa.
Khi mạng lưới ngân hàng chưa được bao phủ.
Chính vì vậy mà với sự hỗ trợ của công nghệ.
Thì những dịch vụ số của ngân hàng.
Có thể len lỏi tới nhiều đối tượng khách hàng.
Tại nhiều địa điểm khác nhau.
Giúp cho ngân hàng đáp ứng tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Tuy nhiên, lĩnh vực nào thì cũng có những thuận lợi.
Và có cả những mặt hạn chế.
Mật khẩu hay cái gì thì là.
Chỉ sử dụng.

người ta đã cao rồi
người ta đã có công nghệ cao hơn rồi
Ta đã cao rồi, người ta đã có công nghệ cao hơn.
Người dân người ta cũng chưa thực sự tin tưởng.
Bởi vì vẫn còn một số các ngân hàng.
Là cái hoạt động bảo mật nó chưa tốt.
Cho nên là vẫn còn những cái rủi ro.
Tiền người ta để trong tài khoản.
Nhưng mà người ta tự động.
Tài khoản bị hết tiền.
Hoặc là tự động là bị chuyển tiền đi nơi khác.
Thì như vậy là nó tạo nên những cái sự bất an.
Cho cái người mà thực hiện.
Các hoạt động giao dịch số như vậy.
Đấy là những cái mà.
Tác động đến tâm lý của khách hàng.
Đã hết thời mà chúng ta chỉ có thể cạnh tranh.
Dựa trên lãi suất huy động hoặc là lãi suất cho vay.
Sẽ đến lúc chúng ta sẽ phải cần nghĩ đến là.
Nếu như mà chúng ta đầu tư vào công nghệ.
Để có thể cho khách hàng được.
Một cái trải nghiệm dịch vụ.
Ngân hàng tốt hơn.
Làm cho khách hàng hài lòng hơn.
Thì đấy mới là xu hướng của ngân hàng số sau này.
Cái tốc độ.
Cũng như là cái việc an toàn bảo mật.
Cũng như là cái chất lượng dịch vụ ấy.
Nó sẽ là điều kiện sống còn.
Bên cạnh cái việc là trước đây.
Chúng ta chỉ nói đến giá cùng giao dịch.
Rõ ràng chúng ta có một cái nền tảng.
Hạ tầng cũng khá là tốt.
Tuy nhiên là mức độ ổn định.
Rồi mức độ an toàn.
Là những vấn đề chúng ta cần tiếp tục gia cố trong thời gian tới. Và cái thách thức.
Chính là về cái môi trường pháp lý, khuôn khổ pháp lý của Việt Nam chúng ta. Rõ.
Có hành lang pháp lý để cho cái dịch.
Tài chính số, ngân hàng số.
Thực sự là nó được công nhận một cách là minh bạch, một cách là đầy đủ hơn, và từ đó thì đem lại cái lợi cho cả khách hàng và bản thân các ngân hàng. Thưa quý vị.
Trong những năm tháng kháng chiến thiếu thốn.
Đôi dép cao su là một sáng tạo.
Và đã trở thành biểu tượng đẹp.
Của người chiến sĩ Việt Nam vô cùng giản dị.
Đã qua hơn nửa thế kỷ.
Dép lốp giờ đây đã trở thành hiện vật nằm trong bảo tàng.
Ít ai ngờ rằng thì nó vẫn được ưa thích.
Ở nơi thành phố.
và trong chuyên mục mỗi ngày một ngày ngày hôm nay
Chúng ta sẽ cùng tới phố Nguyễn Biểu, quận Ba Đình.
Gặp gỡ gia đình.
Ông Phạm Quang Xuân.
Nơi làm dép cao su thủ công độc nhất ở Hà Nội.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai. Bác Hồ thì đi một cái kiểu khác, bác Giáp thì đi một cái kiểu khác, thế bộ đội mình thì đi kiểu khác. Thế những người mà không am hiểu.